Khoảng 9 giờ ngày 13 tháng 5, tàu chở hàng mang số hiệu HH4 chạy hướng Nam Định Hà Nội.
Khi đến địa phận xóm 4 xã Mỹ Hưng, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định đã bị chật bánh khiến giao thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam hoàn toàn bị tê liệt.
Theo đó, tàu chạy đến khu vực giao cắt giữa đường bộ và đường sắt, đoạn đi vào Ủy ban nhân dân xã Mỹ Hưng.
Bất ngờ một số toa tàu bị chật bánh, một toa tàu bị lật ngang sang bên trái đường theo hướng di chuyển của đoàn tàu.
Toa tàu bị lật sang phía đường gom, không có phương tiện qua lại nên không nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đến 13 giờ cùng ngày, nhiều phương tiện thiết bị máy móc cùng hàng trăm cán bộ kỹ thuật công nhân ngành đường sắt.
Đã được huy động để tháo rời các toa tàu bị chật bánh, khắc phục sự cố hư hỏng đường dây để thông tuyến.
Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ việc.